Dù có bước tăng trưởng ổn định nhưng tới đây, ngành hàng hải Việt Nam sẽ đối diện với nhiều thách thức mới.
Về hiện đại hóa và các quy định hàng hải khắt khe.
Đây là nhận định của Tổ chức Hàng hải Châu Á Thái Bình Dương nhân hội thảo phát triển ngành hàng hải Việt Nam.
Diễn ra tại tp hcm.
Theo đó, một trong những điều kiện khắt khe chính là quy định về giới hạn lưu huỳnh năm 2000.
Của Tổ chức Hàng hải Quốc tế IMO sẽ chính thức có hiệu lực vào đầu năm 2020.
Theo đó, các tàu hàng của Việt Nam phải thay thế nhiên liệu cũ bằng nguồn nhiên liệu mới, sạch xanh với môi trường.
Quy định này sẽ làm tăng chi phí vận hành và quản lý do chi phí nhiên liệu tăng.
Nếu không có giải pháp thích ứng kịp thời, ngành hàng hải sẽ chịu bất lợi lớn trong cạnh tranh phát triển.
Một thách thức khác là đội tàu cả nước đang sụt giảm từ 1.600 chiếc trong năm 2018 xuống còn 1.568 chiếc.
Với hầu hết tàu đã cũ, lạc hậu, có tuổi đời từ 15 năm trở lên.
Hiệp hội Chủ tàu Việt Nam nhận định, ngành hàng hải trong nước bắt buộc hiện đại hóa để bắt kịp xu hướng phát triển chung của khu vực.
Để làm được điều này, một trong những điều đầu tiên cần tìm hướng mở đó là tạo thuận lợi trong việc tiếp cận vốn vay, thuận lợi cho hiện đại hóa.